Với tỷ lệ đại biểu bỏ phiếu ủng hộ phản đối là 63 và 55, Quốc hội Israel đã thông qua tổng dự toán ngân sách do chính phủ đề xuất là 584 tỷ New Shekel Israel, tương đương với khoảng 160 tỷ đô la Mỹ, chưa kể tới 140 tỷ New Shekel Israel để thanh toán các khoản nợ đến hạn.
Khoản ngân sách này cũng sẽ bổ sung hàng chục tỷ đô la Mỹ để tài trợ cho các khoản chi liên quan đến cuộc xung đột đang diễn ra với phong trào Hamas tại dải Gaza.
Phát biểu sau khi ngân sách được thông qua, Bộ trưởng Tài chính Israel Bezalel Smotrich nêu rõ, ngân sách chiến tranh sửa đổi có các mục tiêu rõ ràng là.
Giành thắng lợi trong chiến tranh, chi trả cho lực lượng quân nhân dự bị, tăng cường mặt trận nội địa và tiếp tục thúc đẩy nền kinh tế Israel.
Ngoài 50 tỷ New Shekel Israel, tương đương với khoảng 13,7 tỷ đô la Mỹ chi thêm cho hoạt động quân sự, quốc phòng, ngân sách 2024.
Còn đề xuất tăng thêm 15 tỷ New Shekel Israel, tương đương với 4,1 tỷ đô la Mỹ cho các.
Hoạt động phát sinh về y tế, giáo dục, cảnh sát và bồi thường cho người dân và doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi chiến sự.
Do đó, mức trần thâm hụt ngân sách năm nay cũng được đề xuất tăng lên 6,6% tổng sản phẩm quốc nội GDP so với mức 2,25% GDP trước khi xảy ra xung đột.
Cuộc xung đột tại dải Gaza khiến chi tiêu quốc phòng của Israel tăng.
85%. Trước khi luật ngân sách sửa đổi năm 2024 được trình lên Quốc hội Israel, các quan chức và chuyên gia tài chính đã khuyến cáo chính phủ nước này.
Cắt giảm các khoản chi tăng thêm không liên quan đến xung đột.
Nhằm cân đối các chỉ số vĩ mô.